Trước giờ bóng lăn thì ở ngay tại nơi sinh ra và lớn lên của tiền vệ Nguyễn Quang Hải, cầu thủ đã góp phần không nhỏ cho chiến thắng của đội tuyển U23 Việt Nam trong những trận đấu vừa qua.
Người thân cùng bạn bè lối xóm của Quang Hải đã tề tựu khá đông đủ, cùng hồi hộp chờ đón trận chung kết lịch sử.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Không khí chuẩn bị trước trận đấu đang nóng lên từng giờ, cùng với đó là những nụ cười thân thiện với đội tuyển thân yêu sẽ đăng quang sau khi trận đấu kết thúc.
Hòa cùng với không khí người dân Xuân Nội, hàng triệu người hâm mộ túc cầu giáo trên giải đất hình chữ S đều ủng hộ, theo dõi, cổ vũ.
Những chàng trai áo đỏ vững bước làm nên chiến thắng.
hòa cùng với không khí người dân xuân nội hàng triệu người hâm mộ túc cầu giáo trên giải đất hình chữ s đều ủng hộ theo dõi cổ vũ